Tối ngày 18 tháng 8, tại tỉnh Nakhon Phanom, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã thăm và có buổi làm việc với tỉnh trưởng Nakhon Phanom, ông Somchai Vitdamrong.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cảm ơn ngài tỉnh trưởng, chính quyền và nhân dân tỉnh Nakhon Phanom đã dành cho Thủ tướng và đoàn sự đón tiếp ấm áp và trọng thị.
Thủ tướng chia sẻ với ngài tỉnh trưởng về những thiệt hại do mưa lũ vừa qua tại tỉnh Nakhon Phanom và tin tưởng rằng người dân sẽ sớm vượt qua khó khăn và ổn định cuộc sống.

Thủ tướng đã chia sẻ về những thiệt hại do mưa lũ vừa qua và khẳng định chính quyền tỉnh sẽ luôn tạo những điều kiện thuận lợi cho những người Thái gốc Việt đang sinh sống và làm ăn tại tỉnh. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và ngài tỉnh trưởng Sổm Chai nhất trí thúc đẩy việc hợp tác giữa tỉnh Nakhon Phanom và các tỉnh biên giới Việt Nam nhằm tăng cường kết nối đường bộ, đường biển và hàng không, mang lại những lợi ích thiết thực cho những địa phương và người dân của hai nước.